Hiện tượng sương mù nhẹ xuất hiện ở các tỉnh vùng núi làm cho tầm nhìn xa giảm xuống dưới 1 km trong sương mù.
Còn ở vùng đồng bằng, nhiệt độ cao 24 hai mươi năm độ và trời mát mẻ.
Trong ngày hôm nay, cùng với sự suy yếu của không khí lạnh, trời lại có nắng về chiều.
Vì thế nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở các tỉnh Bắc Bộ sẽ giao động trong khoảng là từ 30 cho đến 32 độ, thời tiết mát mẻ.
Dự báo kiểu thời tiết này sẽ còn duy trì liên tục đến khoảng ngày 23 tháng 10.
Với các tỉnh miền Trung, khu vực từ Thanh Hóa.
Trở vào đến Thừa Thiên Huế cũng có một lớp sương mù nhẹ.
Nhưng tình trạng sương mù này sẽ không kéo dài vì nắng sẽ xuất hiện ở miền Trung từ sớm.
Sau 9 giờ sáng, cả miền Trung trời nắng giáo, cường độ nắng ở các khu vực là khá đồng nhất.
Vì thế nền nhiệt ở hầu khắp miền Trung sẽ giao động trong khoảng là từ 30 cho đến 32 độ.
Đối với Nam Bộ và Tây Nguyên, vào lúc này thời tiết cũng khá dễ chịu.
Tây Nguyên với mức nhiệt chỉ khoảng 21 23 độ thì trời hơi say xe lạnh.
Còn ở Nam Bộ có mức nhiệt là từ 24 cho đến 26 độ, tiết trời nắng giáo, mát mẻ.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở các tỉnh Tây Nguyên sẽ giao động trong khoảng là từ 30 cho đến 31 độ.
Còn đối với các tỉnh Nam Bộ, sau 15 giờ chiều sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Khu vực miền Tây Nam Bộ mưa sớm hơn nên nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay.
Ở khu vực miền Tây Nam Bộ chỉ giao động trong khoảng là từ 32 cho đến 33 độ.
Trong khi đó khu vực miền Đông Nam Bộ có nhỉnh hơn, mức nhiệt là từ 33 cho đến.
Trên biển, thời tiết xấu tiếp tục tập trung ở khu vực biển từ Cà Mau cho đến Kiên Giang.
Với khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển của huyện đảo Trường Sa.
Mưa rào và rông xuất hiện vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Trong khi đó, ở khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Cường độ gió đông bắc giảm xuống còn cấp 4, cấp 5 nên sóng biển giảm xuống dưới mức là 2,50 m.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.